Tại buổi họp báo về công tác tổ chức lễ hội khai ấn đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Ban tổ chức cho biết đã tăng cường chuẩn bị về mọi mặt, bảo đảm đủ số lượng ấn để phát cho người dân và du khách.
Theo ban tổ chức lễ hội, lễ khai ấn đền Trần Xuân Canh Tý 2020 diễn ra vào đêm mùng 7 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng.
Từ 5 giờ sáng ngày 8 tháng 2, tức ngày 15 tháng Giêng, ban tổ chức phát ấn cho nhân dân du khách.
Tại đền Thiên Trường, nhà Giải Vũ và nhà trưng bày đền Trùng Hoa trong di tích lịch sử văn hóa đền Trần cho đến khi hết ấn.
Năm nay ban tổ chức sẽ tính toán cân đối tăng lượng ấn phát cho nhân dân du khách để mọi người đến với lễ hội đều nhận được lộc ấn.
Để bảo đảm an ninh trật tự trong lễ khai ấn phát ấn, ban tổ chức tiếp tục sử dụng 16 camera tại khu vực đền Thiên Trường.
Nơi diễn ra lễ khai ấn, rước kiệu ấn nhằm giám sát, phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm quy định về hoạt động lễ.